Viêm tụy cấp là bệnh tổn thương viêm nhu mô tuyến tụy cấp tính từ nhẹ đến nặng và có thể gây tử vong.
Viêm tụy cấp ngày càng phổ biến với tần suất mắc vào khoảng 25 đến 75 trường hợp trên 100.000 dân trên mỗi năm, trong đó.
Đến 30% là viêm tụy cấp nặng.
Viêm tụy cấp là tình trạng tuyến tụy bị viêm sưng đột ngột, xảy ra trong thời gian ngắn.
Bệnh có thể diễn tiến đến suy cơ quan, nhiễm trùng huyết, hoại tử tụy.
Nếu không điều trị kịp thời có thể dẫn đến tử vong.
Bệnh cảnh lâm sàng khá đa dạng, biểu hiện ở nhiều mức độ khác nhau.
Mức độ nhẹ chỉ cần nằm viện ngắn ngày, ít biến chứng, mức độ nặng diễn biến rất phức tạp.
Nhiều biến chứng, tỷ lệ tử vong cao từ 20 đến 25% trong bệnh cảnh suy đa tạng, nhiễm trùng.
Về các triệu chứng cơ năng, đau bụng là dấu hiệu nổi bật nhất.
Thường xuất hiện một cách đột ngột ở vùng thượng vị, có thể lan lên ngực, ra mạn sườn hai bên, xiên ra sau lưng.
Đau liên tục dữ dội kéo dài nhiều giờ. Đau có thể khởi phát sau khi ăn bữa ăn thịnh soạn nhiều đạm, nhiều chất béo.
Sau khi uống nhiều rượu bia cũng có thể khởi phát tự nhiên.
Buồn nôn, nôn, đi ngoài phân lỏng, bí trung đại tiện, khó thở.
Triệu chứng bí toàn thân như sốt, thường sốt nhẹ hoặc sốt cao nếu nhiễm trùng đường mật do sỏi, giun, hoại tử tụy rộng.
Ở thể nhẹ tỉnh táo, mệt mỏi nhưng mạch huyết áp ổn định, không khó thở.
Ở thể nặng có thể sốc, hốt hoảng, kích động hoặc chậm chạp, ly bì, vã mồ hôi, chân tay lạnh, mạch nhanh, huyết áp tụt.
Triệu chứng thực thể như bụng trướng, chướng hơi đều, gõ vang, có thể gõ đục vùng thấp nếu dịch ổ bụng nhiều.
Phản ứng thành bụng, có thể phản ứng cục bộ hay toàn vùng trên rốn, xuất hiện ở hạ sườn phải khi viêm tụy cấp do sỏi mật.
Vàng da kèm gan to, túi mật to do sỏi, giun hoặc sỏi đường mật gây ứ tức hoặc viêm gan.
Trường hợp nặng, nhất là trong viêm tụy cấp hoại tử, có thể gặp các mảng bầm tím dưới da hai bên mạn sườn, là biểu hiện của sự chảy máu ở vùng tụy hay quanh tụy.
Những nguyên nhân gây viêm tụy cấp như tắc nghẽn sỏi ống mật chủ, u tụy, giun chui ống mật hoặc dị vật.
Sau phẫu thuật vùng quanh tụy, sau can thiệp nội soi mật tụy ngược dòng, do chấn thương hay đập vùng tụy.
Do rối loạn chuyển hóa hay các nguyên nhân khác như nhiễm vi khuẩn, virus, chất độc hoặc thuốc.
Đặc biệt, nguyên nhân phổ biến nhất dẫn đến viêm tụy là do thói quen sử dụng rượu bia.
Uống nhiều rượu bia sẽ khiến cho các ống nhỏ có nhiệm vụ dẫn lưu dịch trong tuyến tụy bị hẹp, dần dần tắc nghẽn và hệ quả là viêm tụy cấp.
Nếu thói quen uống rượu bia diễn ra liên tục trong thời gian dài sẽ dẫn tới viêm tụy mãn tính.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Thị Ngọc, Phó Chủ tịch Hội Gan mật Việt Nam để hiểu rõ hơn về những ảnh hưởng của rượu bia đối với tụy. Chúng ta biết rằng rượu bia nó không phải, nó rất là nhiều cái tác hại đối với cơ thể, tác hại đối với gan này, đối với tim mạch này. Và hôm nay trong cái chương trình mà nói về vấn đề viêm tụy thì chúng ta thấy rằng là rượu bia nó ảnh hưởng đến viêm tụy nó rất là hay gặp. Thì như tôi vừa nói đấy ngay từ đầu đấy, tức là sau những bữa ăn liên hoan thịnh soạn thì
Chúng ta kèm theo chúng ta ăn rất là nhiều cái chất đạm và ngoài ra chúng ta uống rượu bia thì đấy là những các yếu tố thuận lợi để cho cái bệnh viêm tụy cấp nó có thể xảy ra.
Trong những cái đầu xuân năm mới thì chúng ta thấy rằng là chúng ta có rất là nhiều các cái niềm vui, đặc biệt là những liên hoan thì nó vẫn kéo dài, thì chúng ta nên nhớ là hạn chế uống bia rượu là quan trọng nhất.
Và những cái thức ăn thì chúng ta biết rằng là những thức ăn có nhiều chất đạm chúng ta cũng nên hạn chế, tránh những cái trường hợp mà chúng ta ăn quá nhiều đạm rồi uống quá nhiều rượu bia.
Thì cái nguy cơ.
Cấp nó rất hay gặp. Các phương pháp để chẩn đoán viêm tụy cấp hiện nay như xét nghiệm, nếu bị viêm tụy cấp, nồng độ amylase máu, đường máu của người bệnh sẽ tăng, ngược lại canxi máu của người bệnh sẽ giảm.
Siêu âm. Siêu âm là phương pháp tốt nhất để chẩn đoán bệnh, loại trừ nguyên nhân đau bụng khác như viêm túi mật, viêm ruột thừa.
X quang phổi. X quang phổi được chỉ định trong trường hợp viêm tụy cấp.
Để đánh giá tình trạng tràn dịch màng phổi, tổn thương nhu mô phổi, đây là một dấu hiệu cho thấy độ nghiêm trọng của bệnh, có nguy cơ tử vong cao.
Chụp cắt lớp vi tính CT và chụp cộng hưởng từ MRI.
Phương pháp này khắc phục được nhược điểm của siêu âm và cho phép đánh giá kỹ hơn về những tổn thương ở tụy cũng như những biến chứng của bệnh.
Cụ thể như đánh giá những tổn thương nhu mô, bờ tụy, độ hoại tử và đám dịch quanh tụy.
Siêu âm nội soi. Siêu âm nội soi rất nhạy cảm trong việc phát hiện viêm tụy cấp do sỏi và rất ít khi áp dụng trong giai đoạn cấp.
Thì nó cũng khá là nhanh. Khi mà chúng ta vào viện, khi mà bệnh nhân vào viện thì chúng ta khám bệnh nhân thì chúng ta sẽ thấy là bệnh nhân đau rất là đau vùng thượng vị. Thứ hai nữa là chúng ta cho bệnh nhân xét nghiệm hai cái xét nghiệm mà chúng ta thường làm ngoài những cái xét nghiệm men gan ra thì chúng ta xét nghiệm hai cái marker mà rất là điển hình cho viêm tụy, tức là amylase hoặc lipase. Thì trong trường hợp đó thì amylase có thể tăng có hàng nghìn hoặc lipase tăng.
Và ngoài ra khi chúng ta siêu âm hoặc là chúng ta chụp cắt lớp vi tính hoặc là chụp cộng hưởng từ thì chúng ta thấy rằng là tụy nó sẽ sưng to và nó sẽ có tổn thương xung quanh tụy.
Thì những trường hợp đó chúng ta sẽ giúp cho chúng ta chẩn đoán là bị bệnh viêm tụy cấp.
Các phương pháp điều trị viêm tụy cấp hiện nay như giảm đau, bù dịch, cho ăn sớm.
Bệnh nhân cần nhịn ăn trong vòng 12 giờ đầu nhập viện cho đến khi tình trạng đau bụng, buồn nôn, nôn được cải thiện.
Người bệnh có thể ăn lại sau 24 đến 72 giờ nhập viện với thức ăn lỏng, mềm, ít cặn, ít chất béo, tùy theo mức độ nặng và nguy cơ biến chứng.
Trong trường hợp viêm tụy nặng hoặc không dung nạp được thức ăn qua đường miệng, bệnh nhân có thể được cho ăn bằng ống mũi, dạ dày hoặc nuôi ăn tĩnh mạch nếu thông mũi dạ dày không dung nạp hoặc không đủ.
Điều trị bằng kháng sinh. Với các trường hợp viêm tụy cấp có dấu hiệu nhiễm trùng, người bệnh cần được điều trị bằng kháng sinh để ngăn nhiễm trùng lan rộng.
Ngoài ra, việc xử trí viêm tụy cấp còn phụ thuộc vào căn nguyên gây bệnh.
Viêm tụy cấp ấy, thì chúng ta biết rằng là một là chúng ta cần những trường hợp mà bệnh nhân chưa có nhiễm trùng ấy thì chúng ta cần cho bệnh nhân nhịn ăn.
Và chúng ta truyền truyền dịch cho bệnh nhân và cho một số cái thuốc giảm đau. Đấy là những cái trường hợp mà viêm tụy cấp mà nó chỉ nặng.
Tuy nhiên những trường hợp mà bệnh nhân viêm tụy cấp nó rất là nặng, có thể dẫn đến những suy đa tạng thì đôi khi chúng ta cần phải tiến hành lọc máu cho bệnh nhân.
Tuy nhiên những trường hợp mà viêm tụy cấp nặng mà hoại tử mà đã tới mức là phải lọc máu thì cái nguy cơ tử vong cũng rất là cao, có thể chiếm 10% hoặc hơn 10%.
Cái thứ nhất là chúng ta phải tuân thủ theo y lệnh của bác sĩ, tức là chúng ta phải cần nhịn ăn trong cái giai đoạn đầu và chúng ta cứ cố gắng là uống nhiều nước.
Và hoặc là khi mà vào bệnh viện thì bác sĩ người ta sẽ cho truyền dịch để đảm bảo.
Cho cái dinh dưỡng cho bệnh nhân. Và ngoài ra chúng ta thấy có thể là cho bệnh nhân những cái thuốc giảm đau thì chúng ta thấy rằng là bệnh nhân có thể đỡ.
Dạ vâng. Vậy thì đối với những người bệnh viêm tụy cấp nhưng nếu như mà không tuân thủ đúng cái điều trị của bác sĩ thì có thể dẫn đến tình trạng viêm tụy mạn không ạ? Những trường hợp mà.
Không, những trường hợp viêm tụy cấp nếu chúng ta không điều trị thì sẽ dẫn đến trường hợp mà viêm viêm viêm tụy cấp mà thể nặng hoặc là rất nặng thì lúc đấy sẽ là nguy kịch đến tính mạng.
Còn những trường hợp mà viêm tụy cấp nhưng là giai đoạn nhẹ mà nó thoáng qua thì.
Để phòng ngừa viêm tụy cấp, người bệnh nên ăn uống lành mạnh, tập thể dục ít nhất 30 phút mỗi ngày, bỏ thuốc lá, hạn chế rượu bia, ăn uống khoa học, vệ sinh và chế độ ăn nhạt tránh bị sỏi mật.
Vì sỏi mật là một trong những yếu tố nguy cơ gây ra viêm tụy cấp, khám sức khỏe định kỳ, nhất là người mỡ máu, tiểu đường.
Vâng, chúng ta biết rằng là cái căn nguyên gây viêm tụy cấp rất là nhiều các căn nguyên.
Trong đó những căn nguyên.
Như là sỏi mật hoặc là những người uống bia rượu nhiều hoặc là những người sử dụng một số cái thuốc gây ra viêm tụy hoặc là những trường hợp béo phì.
Thì những trường hợp đó, những đối tượng đó thì chúng ta nên hạn chế tối đa bia rượu và chúng ta hạn chế những cái bữa ăn ngon nó quá đột ngột, quá nhiều chất và dễ dẫn đến những trường hợp mà đau bụng quá đột ngột.
Và trong những trường hợp sau một cái bữa ăn ngon hoặc là uống rượu bia mà chúng ta thấy đau bụng thì chúng ta nghĩ ngay đến là có thể là mình bị viêm tụy đây.
Và lúc đó thì chúng ta cần nên đến bệnh viện.
Và đến gặp bác sĩ thì bác sĩ sẽ cho những cái chẩn đoán và điều trị một cách kịp thời, tránh những cái trường hợp mà như tôi nói đấy.
Thế dẫn đến cái hoại tử tụy ồ ạt và thậm chí chúng ta phải tiến hành lọc máu cho người bệnh cũng có thể là cũng không thể cứu được mà có thể dẫn đến tử vong.
Đó là cái điều mà rất là quan trọng và cần thiết.